Ngày 18 tháng 3, một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra tại km 121+600 trên tuyến quốc lộ 19.
Đoạn qua thôn Nhơn Thọ, xã Đắc Tờ Lây, huyện Mang Giang, tỉnh Gia Lai.
Giữa xe tải và xe khách chở học sinh. Vụ tai nạn khiến 3 người tử vong và 15 người bị thương.
Vụ tai nạn khiến xe khách bị hư hỏng nặng, lái xe Trần Ngọc Thanh tử vong tại chỗ.
Hai em học sinh của trường Trung học phổ thông Trần Hưng Đạo, thị trấn Con Rẫng, huyện Mang Nhang tử vong trên đường đi cấp cứu.
Ngoài ra 15 em học sinh khác bị thương, trong đó có 4 em bị thương nặng được đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Gia Lai cấp cứu.
Ngay sau khi vụ tai nạn giao thông xảy ra, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Gia Lai.
Đội cảnh sát giao thông huyện Mang Yang đã có mặt tại hiện trường để phân luồng, hướng dẫn giao thông nhằm tránh ùn tắc trên quốc lộ 19.
Nguyên nhân vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng này đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.